Thưa quý vị và các bạn, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT, Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC, Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam VEC và các cục quản lý đường bộ đề nghị tạm dừng thu phí và miễn phí tại các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ để hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các nhà đầu tư doanh nghiệp dự án BOT, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí VEC bố trí nhân lực bảo vệ thiết bị và tài sản trạm thu phí, đồng thời đảm bảo an toàn giao thông khu vực trạm thu phí, có phương án để kịp thời tổ chức thu phí trở lại ngay sau khi hết thời gian giãn cách.
Với các trạm thu phí nằm ngoài vùng thực hiện chỉ thị 16, các nhà đầu tư doanh nghiệp dự án BOT, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí, VEC thực hiện miễn phí cho các phương tiện tham gia vận chuyển thuốc men, máy móc, thiết bị vật tư, hàng hóa qua trạm theo quy định tại Thông tư 35/2016 và Thông tư 60/2018 của Bộ Giao thông Vận tải quy định mức giá tối đa dịch vụ sử dụng đường bộ các dự án.

Quyền ký hợp đồng dự án, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân căn cứ vào tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch tại địa phương, xem xét việc tạm dừng và miễn phí tại các trạm thu phí để hỗ trợ công tác phòng chống dịch.